Sau một thời gian dài học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ra quyết định cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội được học trực tiếp trở lại bắt đầu từ ngày mai ngày 8 tháng 2.
Những phương án nào đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho các em học sinh quay trở lại trường?
Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong sáng ngày hôm nay.
Trường, lớp học cho đến ký túc xá.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh cũng như an toàn phòng chống dịch.
Các cán bộ giáo viên của trường Trung học phổ thông Trí Đức phân công dọn vệ sinh.
Phun khử khuẩn để đón các em học sinh quay trở lại trường.
Bên cạnh đó, trường cũng đưa ra nhiều kịch bản đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Như yêu cầu test nhanh covid mười chín cho toàn bộ cán bộ, giáo viên, học sinh.
Bố trí khu vực cách ly nếu có trường hợp dương tính với covid mười chín.
Chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ các vật tư y tế.
Thí dụ như là.
Kit để test.
Tất cả học sinh khi đến trường chúng tôi đều yêu cầu là phải test.
Trừ trường hợp những học sinh ở nhà đã test PCR trong vòng 72 tiếng.
Thứ hai là cán bộ công nhân viên khi đến trường.
Thì hàng ngày cũng đều test để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Bởi đặc thù của chúng tôi là trường nội trú cho nên là chúng tôi yêu cầu 100.
Học sinh là ở lại trong trường.
Trước đó, các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội như Ba Đình, Hoàng Mai.
đã tổ chức các trường nội trú

Ngoài ra, để đảm bảo an toàn cho học sinh quay trở lại trường học.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các nhà trường đón học sinh trở lại trường.
Bố trí học một buổi một ngày, sắp xếp thời khóa biểu để đảm bảo giãn cách.
Thực hiện phân luồng học sinh vào đầu giờ học và khi tan học.
Bên cạnh đó, phối hợp chặt chẽ với ban chỉ đạo phòng chống dịch trên địa bàn.
Để có phản ứng nhanh với các tình huống phát sinh khi học sinh trở lại trường học trực tiếp.

Có thể giúp cho các em tiếp xúc với thầy cô và bạn bè trực tiếp.
Để học tập, tiếp thu lĩnh hội ý kiến, kiến thức được tốt hơn.
Đây tôi cho rằng là những cái việc học sinh quay trở lại trường.
Và đảm bảo được chất lượng giảng dạy cho năm học 2022.
Trong những ngày đầu tiên của năm mới 2024.
Các em học sinh tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Cũng như hàng triệu học sinh thủ đô đã được quay trở lại trường học.
Đó là điều mong mỏi, chờ đợi của thầy cô giáo, các bậc phụ huynh và của chính các em học sinh.
Hy vọng với sự chuẩn bị chú đáo của các trường.
Các em học sinh sẽ có những ngày học an toàn bên thầy cô.